Tuần học đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, đã có tới 94% học sinh đến trường trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Kể cả ở vùng cao, nơi mà lễ hội còn kéo dài đến hết tháng Giêng, thì các em cũng đi học rất chuyên cần.
Và đây cũng là những nỗ lực không hề nhỏ của chính quyền và ngành giáo dục địa phương.
Buổi học thứ 6 sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán của lớp 1A, trường phổ thông dân tộc bán trú và trung học cơ sở Nậm Trạc, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Tất cả 17 học sinh đều có mặt đông đủ, mặc dù có những em cách trường hàng chục cây số.
Để có được sĩ số đầy đủ như thế này, các thầy cô ở đây đã tích cực tuyên truyền, vận động cha mẹ các em đưa con đến lớp đúng lịch học.
Trong những năm trước thì tỷ lệ chuyên cần nhà trường thì cũng cơ bản, nhưng có tình trạng học sinh đó là sau Tết vui chơi rất là nhiều. Nhưng trong mấy năm trở lại đây thì tỷ lệ chuyên cần của những ngày trước Tết và ngày sau Tết thì tỷ lệ chuyên cần cũng nâng cao lên rõ rệt. Thì nhà trường có rất nhiều những cái giải pháp. Cái giải pháp thứ nhất đó là phối hợp với các ban ngành của địa phương tuyên truyền đến bà con nhân dân và đặc biệt đến phụ huynh học sinh trực tiếp đến thăm, động viên, chia sẻ đối với bà con nhân dân và để bà con nhân dân hiểu được và đưa con cho con xuống trường vừa học vừa chơi tại nhà trường.
Năm học 2018-2019, trường phổ thông dân tộc bán chú và trung học cơ sở Nậm Trạc có 575 học sinh gồm nhiều dân tộc khác nhau như Hơ Mông.
Dao, Giấy, trong đó có 300 em ở bán trú. Do làm tốt công tác vận động và thực hiện triển khai nhiệm vụ học sau Tết, nên dù có đến một nửa học sinh thuộc diện hộ nghèo, nhưng tỷ lệ chuyên cần của nhà trường vẫn đạt khoảng 97% và không có học sinh bỏ học giữa chừng.

năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín trung phố thông dân tộc bán chú và trung học cơ sở nậm trạc có năm trăm bảy mươi năm học sinh gồm nhiều dân tộc khác nhau như hơm mông giấy trong đó có ba trăm linh em ở bán chú